Tại Phú Yên, trong không khí kỷ niệm ngày truyền thống, sáng nay lãnh đạo Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã tặng quà hỗ trợ, chia sẻ mất mát khó khăn cho người dân vùng lũ của tỉnh.
Trong và sau lũ, hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng và các lực lượng vũ trang trên địa bàn đã sát cánh cùng nhân dân chống chọi với thiên tai, vượt qua khó khăn và khắc phục hậu quả.
Nhân dịp này, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Quân khu 5 đã hỗ trợ xây mới một ngôi nhà trị giá 50 triệu đồng cho một hộ nghèo có nhà bị sập hoàn toàn do mưa lũ, 80 triệu đồng cho 6 gia đình chính sách, hộ nghèo bị thiệt hại nặng, 5 triệu đồng cho gia đình các cháu bé bị nước lũ cuốn trôi, tặng 143 suất quà cho người dân vùng lũ, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Trong đợt mưa lũ kéo dài vừa qua, Phú Yên có 9 người chết, thiệt hại tài sản gần 500 tỷ đồng. Đến nay, các tổ chức cá nhân đã hỗ trợ tỉnh hơn 8,5 tỷ đồng, cùng hơn 54.941 suất quà trị giá gần 25 tỷ đồng, giúp người dân vùng lũ vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống và sản xuất.